Ủy ban nhân dân thị trấn Võ Xu, huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận vừa có văn bản đề nghị xử phạt 15 triệu đồng.
Đối với chủ quán karaoke Phương Đông tại khu phố 1 thị trấn Võ Xu về hành vi vi phạm các quy định.
Về phòng chống dịch bệnh Covid-19 theo Nghị định 117 của Chính phủ.
Trước đó, trong quá trình kiểm tra việc thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Tổ công tác của công an huyện Đức Linh phối hợp công an thị xã Võ Xu đã phát hiện cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ karaoke này đang hoạt động bất chấp lệnh cấm, bắt quả tang 6 đối tượng.
Trong đó có hai nam và bốn nữ đang tụ tập tại quán karaoke này để sử dụng ma túy.
Test nhanh, cả 6 đối tượng trên đều dương tính với ma túy. Lực lượng chức năng đã tiến hành.
Lập biên bản để xử lý theo quy định.
Trong lúc dịch bệnh Covid-19 diễn biến rất phức tạp, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Và Ủy ban nhân dân huyện Đức Linh đã có văn bản khuyến cáo không tụ tập đông người.
Tạm dừng các dịch vụ không cần thiết.
Nhưng quán karaoke này không chấp hành mà vẫn tiếp khách, trong đó có cả người ngoài địa phương.
Vì vậy cần phải xử lý thật nghiêm để răn đe.